Mới đây, đoàn công tác liên ngành gồm đại diện Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, Hội Bảo vệ Người tiêu dùng Việt Nam và EVN đã tiến hành kiểm tra lại tất cả 5 tổng công ty điện lực về công tác ghi chỉ số công tơ và lập hóa đơn tiền điện.
Theo EVN, qua kết quả kiểm tra cho thấy là việc sai sót trong thời gian qua tại một số đơn vị được báo chí nêu là trường hợp cá biệt.
Qua kiểm tra các hồ sơ giấy tờ và lựa chọn ngẫu nhiên các khách hàng để kiểm tra ghi chỉ số công tơ, lập hóa đơn tiền điện và xử lý kiến nghị cho thấy.
Việc sai sót trong thời gian qua tại một số đơn vị được báo chí nêu là các trường hợp cá biệt do lỗi tác nghiệp xảy ra đồng thời tại một số khâu trong hoạt động ghi chỉ số và lập hóa đơn tiền điện.
Các đơn vị trong EVN đã kỷ luật hàng loạt cán bộ quản lý liên quan, kịp thời triển khai các giải pháp kiểm soát để hạn chế việc xuất hiện các lỗi tương tự.